Trương Mỹ Lan để đầu tư, mua cổ phần là 1.000 tỷ đồng, nhận 827 tỷ đồng và tính lãi 173 tỷ đồng trong 2 năm. Trong khi bà Lan phủ nhận chuyện này.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho rằng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, bị Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng. Trong phiên tòa xét xử đại án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB vào ngày 5 tháng 3 tới đây, duy nhất ông Nguyễn Cao Trí bị xét xử về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4, điều 175 Bộ Luật Hình sự hiện hành.
Ông Nguyễn Cao Trí là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Văn Lang và Công ty Cổ phần Tập đoàn Capella.
Hồ sơ vụ án thể hiện, bà Trương Mỹ Lan và ông Nguyễn Cao Trí quen biết nhau thông qua Hồ Quốc Minh giới thiệu. Từ năm 2017 đến.
Hai nghìn hai mươi, bà Lan thỏa thuận mua cổ phần một số dự án của ông Trí tại Công ty Cổ phần Cao su Công nghiệp, Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh và thỏa thuận hợp tác đầu tư dự án tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian trên, bà Lan đã nhiều lần chuyển tiền cho ông Trí thông qua Hồ Quốc Minh và các nhân viên của bà Lan để thanh toán việc thực hiện thỏa thuận trên.
Do nhận nhiều tiền từ bà Lan nhưng lại không có giấy tờ biên nhận.
Nên đến khoảng tháng 1 năm 2021, ông Trí gặp bà Lan tại tòa nhà Times Square thành phố Hồ Chí Minh, thống nhất chốt các khoản bà Lan đã chuyển tổng cộng là 1.000 tỷ đồng.
Sau đó, ông Trí đã chỉ đạo soạn thảo, yêu cầu em trai và kế toán là những người đứng tên cổ phần dùm ông Trí.
Làm thủ tục chuyển nhượng cổ phần cho Hồ Quốc Minh được bà Lan nhờ đứng tên hộ, với tổng giá trị là 1.000 tỷ đồng, tương đương với 10% vốn điều lệ công ty Văn Lang.
Sau hơn 10 ngày, bà Lan bị khởi tố.
Bắt tạm giam tức từ ngày 7 tháng 10 năm 2022. Ông Trí chỉ đạo trợ lý soạn thảo các văn bản điều chỉnh giá và thanh lý toàn bộ hợp đồng chuyển nhượng 10% vốn điều lệ công ty Văn Lang đã ký theo thỏa thuận với bà Lan.
Sau khi lập khống các tài liệu và hợp thức ngày giao dịch, ông Trí hoàn thiện hồ sơ và làm thủ tục chuyển nhượng 10% vốn điều lệ từ Hồ Quốc Minh sang lại cho em trai và kế toán.
Đến ngày 23 tháng 10 năm 2022, ông Trí hẹn gặp ông Minh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Minh đi nước ngoài chữa bệnh và yêu cầu ông Minh ký các thủ tục thanh lý các giao dịch trước đó.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra từ ngày 26 tháng 12 năm 2022 đến ngày 15 tháng 1 năm 2023, ông Nguyễn Cao Trí vẫn khẳng định không có quan hệ kinh tế, không nhận khoản tiền nào.
Của bà Trương Mỹ Lan, không biết việc chuyển nhượng cổ phần công ty Văn Lang.
Ông Trí khai gặp ông Minh tại sân bay do tình cờ và không đưa cho Hồ Quốc Minh bất cứ tài liệu, giấy tờ gì.
Đến khi có kết quả giám định xác định chữ viết của ông Trí trong các tài liệu do ông Trí lập để theo dõi, xác nhận số tiền đã nhận của bà Lan do cơ quan điều tra thu giữ.
Thế nhưng ông Trí vẫn không thừa nhận chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bà Lan.
Ông Trí còn cho rằng bà Lan vu khống bôi nhọ mình.
Sau đó, bà Lan có đơn yêu cầu làm rõ, xử lý hành vi của ông Trí và thu hồi số tiền 1 tỷ đồng.
Tới sau khi bị khởi tố bị can, tức ngày 15 tháng 1 năm 2023.
Ông Trí đã khai nhận năm 2017, bà Lan đã gặp và thỏa thuận mua lại một số công ty, dự án của Trí.
Sau khi thống nhất, từ năm 2017 đến năm 2020, bà Lan đã nhiều lần chuyển tiền cho ông Trí thông qua ông Minh.
Theo kết luận điều tra, đầu năm 2021, ông Trí và bà Lan gặp nhau rồi thống nhất tất cả các khoản tiền ông Trí đã nhận của bà Lan để đầu tư, mua cổ phần là 1.000 tỷ đồng.
Trí khai nhận 827 tỷ đồng và tính lãi 173 tỷ.
Đồng trong 2 năm. Để làm tin cho 1.000 tỷ đồng đã nhận, ông Trí đã làm thủ tục chuyển nhượng 10% vốn điều lệ công ty Văn Lang.
Tương đương trị giá 1.000 tỷ đồng cho Hồ Quốc Minh, bà Lan nhờ đứng tên.
Sau đó, ông Trí thừa nhận đã hẹn gặp và nhờ ông Minh ký thủ tục thanh lý các hợp đồng hợp tác trước đó.
Ông Trí khai không biết nguồn gốc số tiền 827 tỷ đồng mà bà Lan chuyển.
Sau khi nhận tiền, ông Trí dùng để mua các loại cổ phần, cổ phiếu bất động sản, thanh toán dự án Sài Gòn Silicon.
Phải trả ông Minh 484 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, đến nay, ông Trí đã thừa nhận hành vi phạm tội và tác động gia đình nộp 640 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Trong khi đó, bà Lan khai nguồn tiền đưa cho ông Trí là tiền của cá nhân bà.
Đồng thời khẳng định tổng số tiền ông Trí đã nhận là 1.000 tỷ đồng.
Không có việc ông Trí nhận 827 tỷ đồng và được tính lãi 173 tỷ đồng trong 2 năm.
Đối với Hồ Quốc Minh, hiện chưa nhập cảnh về nước.
Thế nên cơ quan điều tra chưa đủ tài liệu, chứng cứ xác định vai trò của ông này trong vụ án.
Mới đây, theo lời của một thành viên hội đồng trường Đại học Văn Lang cho hay.
Ông Nguyễn Cao Trí đã bị miễn nhiệm khỏi hội đồng trường này.
Theo thông tin trên website trường Đại học Văn Lang, hiện tại, hội đồng trường được giới thiệu gồm có 10 người.
Trong đó, bà Bùi Thị Vân Anh là vợ ông Trí, là chủ tịch hội đồng trường.
Các thành viên khác gồm Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thị Mỹ Diệu, hiệu trưởng.
Tiến sĩ Võ Văn Tuấn, Phó Hiệu trưởng, Kỹ sư Lê Ngọc Sơn.
Tiến sĩ Vũ Viết Ngoạn, nhà báo Trương Trọng Giật, Thạc sĩ Bùi Phạm Lan Phương.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Kim Oanh, Thạc sĩ Nguyễn Đắc Ánh Trương, Thạc sĩ Hoàng Xuân Điền.
Trước đó, doanh nhân Nguyễn Cao Trí nắm giữ vị trí Chủ tịch Hội đồng Trường Đại học Văn Lang.
Sau đó, vào tháng 7 năm 2023, sau những dính líu liên quan tới pháp luật.
Ông chuyển xuống làm thành viên hội đồng trường.
Vị trí chủ tịch do vợ ông đảm nhiệm.
Ngày 5 tháng 3 tới đây, phiên tòa xét xử vụ án Vạn Thịnh Pháp dự kiến diễn ra vào.
Trong vụ án này, ông Nguyễn Cao Trí bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đại gia Nguyễn Cao Trí sinh năm 1970, quê ở thành phố Đà Nẵng.
Được biết, trước khi bị bắt vì chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Cao Trí là doanh nhân nổi tiếng, là đại gia có tiếng ở đất Sài Gòn.
Tuy nhiên, trái ngược với cương vị của mình, ông lại khá kín tiếng trước báo chí truyền thông.
Thuở nhỏ, vì muốn phụ mẹ kiếm tiền cho ông học đại học mà ông Trí phải trải qua nhiều nghề.
Từ bán đậu nành trên phố đến trông giữ xe, làm gia sư, thu mua sách cũ.
Chính vì cuộc sống sinh viên cơ cực đã giúp ông dần có niềm đam mê với kinh doanh. Năm 2000.
Công ty cổ phần đầu tư địa ốc Bến Thành.
Do ông Nguyễn Cao Trí sáng lập chính thức ghi tên mình trong lĩnh vực bất động sản.
Thời điểm đó, thiên thời địa lợi nhân hòa, công ty của ông đã nhanh chóng phát triển.
tuy nhiên đến năm hai nghìn tám
Hai nghìn bốn.
Thị trường bất động sản gặp bão, ông Trí buộc phải tái cơ cấu kinh doanh.
Sau đó, ông Trí đã quyết định bước chân vào lĩnh vực ẩm thực, giải trí và đổi tên công ty thành.
Công ty cổ phần tập đoàn Capella Holdings.
Ông Nguyễn Cao Trí đã đầu tư xây dựng vào nhiều không gian cao cấp.
Điển hình là trung tâm hội nghị tiệc cưới Riverside Palace.
Ngoài ẩm thực, ông Trí còn mở rộng hoạt động đầu tư vào nhiều lĩnh vực khác nhau như bất động sản.
Y tế, giáo dục và nông nghiệp kỹ thuật cao.
Tuy nhiên, vị doanh nhân này cũng phải đối mặt với không ít khó khăn trong việc quản lý và phát triển doanh nghiệp.
Ông không thể tìm được giám đốc kinh doanh phù hợp với yêu cầu của công ty.
Ngoài Capella, ông Trí từng là thành viên hội đồng quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khánh Hội.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Banh.
Hồi đầu năm 2023, Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Công Thương đã công bố việc.
Ông Nguyễn Cao Trí, thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Bank, nhiệm kỳ 2019.
Đến 2024. Đương nhiên mất tư cách, không còn là thành viên Hội đồng Quản trị Saigon Bank kể từ ngày 19 tháng 1.
Theo tìm hiểu, Capella Holding của bị can Nguyễn Cao Trí sở hữu hàng loạt thương hiệu có tiếng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh như Chill Sky Bar, Riverside Palace, Crazy Palace, Capella Park View.
Ngoài hệ thống F&B ẩm thực đồ sộ, Capella Holding còn kinh doanh bất động sản.
Với The One Sài Gòn, dự án sở hữu vị trí đắc địa ngay giữa trung tâm quận 1.
Trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2014, Capella Holding đã ghi nhận doanh thu đạt bình quân hơn 110 tỷ đồng.
Tổng tài sản tính đến cuối năm 2014 là hơn 500 tỷ đồng.
Đến năm 2015, doanh thu của công ty bật tăng mạnh, đạt 394 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế đạt gần 20 tỷ đồng. Tổng tài sản đạt.

Hai trăm linh tỷ đồng. Thế nhưng đến năm hai nghìn.
Hai mươi hai, công ty này chỉ còn ghi nhận lãi.

Đồng.